Mới đây, tàu điện bánh lốp, một loại hình vận tải hành khách công cộng mới đã được giới thiệu.
Và dự kiến áp dụng tại ba tuyến đường ở thủ đô Hà Nội. Đây là mô hình tàu điện đô thị với giá.
Thành đầu tư thấp hơn nhiều so với tàu điện chạy ray và có năng lực vận tải khách gần tương đương.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều ý kiến băn khoăn về tính khả thi của loại hình này khi áp dụng vào điều kiện.
Giao thông đặc thù tại Hà Nội, một đô thị với mật độ dân số lớn và lưu lượng xe cá nhân khổng lồ.
Như hiện nay.
Tàu điện bánh lốp, viết tắt là ART, là loại hình phương tiện giao thông công cộng thế hệ mới.
Được phát triển trên nền tảng tàu điện truyền thống. Điểm khác biệt là tàu được chuyển từ sử dụng.
Bánh sắt sang bánh lốp. Hệ thống dẫn hướng bằng đường ray của tàu truyền thống được thay thế bằng.
Đường ray ảo, sử dụng làn đường riêng. Đây là mô hình đã mang lại nhiều thành công tại các quốc gia.
Trên thế giới. Tuy nhiên, nếu áp dụng ở Hà Nội thì có hợp lý hay không?
Bởi khi nhắc về ART sẽ khiến nhiều người liên tưởng ngay đến BRT, một thử nghiệm không mấy hiệu quả của Hà Nội. Tuyến đường BRT nó lại biến thành cái tuyến đường mà nó gây cản trở giao thông ngược lại. Thì mình nghĩ là sau tới đây nếu như mà mình có làm lại những cái dự án mang tính chất như vậy thì theo như mình hiểu thì chắc là cái tuyến đường mới đấy nó cũng sẽ còn chiếm diện tích to hơn. Thì mình nghĩ là hai cái đấy đều phải phát triển song song. Qua vừa rồi thì người dân cũng đã từng chứng kiến việc khả thi của BRT cũng đã rất tốn kém. Và liệu cái này tốn kém hơn thì chúng ta có đảm bảo chắc chắn rằng là nó đi đến khả
Bài học của BRT đã cho thấy không phải cái gì thành công trên thế giới cũng sẽ thành công ở Việt Nam.
Những cảnh báo của các chuyên gia đã từng được đưa ra trước đây cho BRT và giờ là ART.
Đó chính là việc tận dụng hạ tầng giao thông sẵn có, mà hạ tầng giao thông của Hà Nội.

Trong vấn đề giao thông. Các chuyên gia nhấn mạnh, Hà Nội cần hết sức thận trọng, tỉ mỉ trong nghiên cứu áp dụng loại hình tàu điện bánh lốp.
Không dễ để ART có thể phù hợp và hiệu quả với mạng lưới giao thông của Hà Nội, một thành phố với gần 8 triệu xe cá nhân.
Phạm vi đóng đường từ nút giao Du Long, huyện Thuận Bắc, tỉnh Ninh Thuận đến nút giao Vĩnh Hảo, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Các xe di chuyển đến các nút giao này phải rẽ ra quốc lộ 1 theo đường kết nối tại hai nút giao trên.
Giúp rút ngắn thời gian từ Sài Gòn ra Nha Trang chỉ còn khoảng 4 đến 5 giờ, giảm một nửa so với đi trên quốc lộ 1.
Thưa quý vị, camera giao thông có chức năng giám sát, theo dõi tình hình trật tự an toàn giao thông.
Và kịp thời phát hiện sự cố giao thông trên các tuyến khi vắng bóng lực lượng chức năng.
Song với số lượng camera ít ỏi như hiện nay sẽ khó có thể xử lý triệt để vi phạm.
Mới đây, Công an thành phố Hà Nội đã đề xuất lắp thêm camera phạt nguội.
Đây là một trong những giải pháp cần thiết để điều chỉnh hành vi của người tham gia giao thông.
Cứ vào giờ cao điểm, tình trạng xe đi vào làn khẩn cấp diễn ra như cơm bữa.
Chỉ khi có lực lượng cảnh sát giao thông chốt chặn, vi phạm sẽ giảm.
Song khi vắng bóng, tình trạng này lại tái diễn.
Khiến cho tuyến đường vành đai 3 này thường xuyên ùn tắc. Mình biết là đi vào là trái với quy định của pháp luật nhưng mà cũng hơi vội một chút và mình chấp hành các cái quyết định xử phạt của lực lượng cảnh sát giao thông. Cái biện pháp mà camera nguội là nhằm thức tỉnh những cái hành vi mà cố tình vi phạm thì phải dừng lại, phải tự giác hơn. Thế và cái việc bố trí camera nguội, phạt nguội cũng là một hình thức.
Để nhắc nhở, củng cố cái ý thức của người tham gia giao thông, đặc biệt của người lái.
Hiện tuyến vành đai 3 trên cao có 39 camera giao thông được lắp từ cầu Thanh Trì.
Đến nút Pháp Vân quốc lộ 1A và nút giao từ Nguyễn Trãi Khuất Duy Tiến đến cầu vượt Mai Dịch.
Hệ thống này đã giúp phát hiện kịp thời sự cố, các vụ tai nạn ảnh hưởng giao thông trên tuyến.
Song với số lượng camera ít ỏi đang là kẽ hở để người tham gia giao thông lách luật.
Về thực tế, các camera được lắp đặt ở trên đường sẽ giám sát trực tiếp và ghi hình lại các phương tiện vi phạm.
Do đó lực lượng chức năng sẽ dễ dàng để xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm trên.
Việc ứng dụng công nghệ đã và đang nâng cao hiệu quả công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Bởi hệ thống camera hoạt động trên nền công nghệ lõi là công nghệ xử lý, nhận dạng ảnh và ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Hệ thống phù hợp với các chủng loại biển số ô tô.
Việt Nam và có thể hoạt động ở các điều kiện triển khai thực tế khác nhau như ban đêm, ban ngày.
Thực tế, chính sự hiệu quả từ hệ thống camera giám sát đã giúp điều chỉnh hành vi, nâng cao ý thức người tham gia giao thông.
Ở những nơi không có lực lượng cảnh sát giao thông tuần tra kiểm soát.